Chủ tịch nước Trần Đại Quang cùng tổ đại biểu Quốc hội đơn vị số 1.
Đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh đã có buổi tiếp xúc với hơn 300 cử tri quận 1.
Các ý kiến của 19 cử tri tại quận 1 tập trung vào rất nhiều các vấn đề về kinh tế.
Văn hóa xã hội của thành phố Hồ Chí Minh cũng như trong cả nước hiện nay cần được quan tâm.
Trong đó vấn đề nợ công, dự báo chi ngân sách trả nợ tiếp tục tăng cao trong những năm tới.
Được cử tri đề cập trước tiên.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định đây là vấn đề quan tâm của cả nước.
Chủ tịch nước nhấn mạnh đây là cuộc chiến đầy cam go với cương vị là chủ tịch nước.
Trưởng ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương.
Chủ tịch nước sẽ làm hết trách nhiệm để góp phần đẩy lùi tham nhũng, lãng phí.
Những vấn đề liên quan đến Biển Đông, nhà máy Formosa ở Hà Tĩnh xả thải.
Về nguồn nước, ô nhiễm môi trường, an ninh mạng cũng được đề cập đến.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cho rằng những vụ việc xảy ra vừa qua đã bộc lộ sự chủ quan nhất định.
Của các cơ quan quản lý các cấp. Điều này đòi hỏi các cấp cần nghiêm túc rút kinh nghiệm.
Chủ động phòng ngừa những thiếu sót hay những yếu tố ảnh hưởng đến an ninh.
An toàn xã hội và cuộc sống của người dân.